Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhanh 20 giờ với các tin tức đáng chú ý.
Thưa quý vị, cơ quan an ninh điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định truy nã đặc biệt.
Đối với 5 bị can liên quan đến vụ giết người, tấn công khủng bố trụ sở.
Ủy ban nhân dân xã ở Đắk Lắk xảy ra vào ngày 11 tháng 6.
Về tội danh khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân.
Các đối tượng bị truy nã gồm Y Khinh Liêng, Y Dũ Nie, Nay Dương, Nay Tam và Nay Yên.
Sau khi cùng đồng bọn gây ra vụ tấn công đặc biệt nghiêm trọng vào trụ sở xã Ea Tiêu và Ea Cơ Tu, huyện Chư Quynh.
Làm 9 người tử vong. Các đối tượng này bỏ trốn khỏi địa phương và bị công an tỉnh Đắk Lắk khởi tố về tội.
Khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân.
Liên quan đến vụ án này, đến nay Công an tỉnh Đắk Lắk đã bắt giữ nhiều đối tượng liên quan.
Ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với 90 đối tượng về các tội danh khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân.
Không tố giác tội phạm và môi giới cho người khác xuất cảnh, nhập cảnh vào Việt Nam trái phép.
Mua ma túy về rồi cất giấu trong loa và nhiều địa điểm khác trong nhà.
Một đối tượng vừa bị lực lượng công an tp Vinh, tỉnh Nghệ An bắt giữ và thu giữ 8.000 viên hồng phiến, 35 gam ma túy dạng đá.
Đối tượng bị bắt giữ là Ngô Đức Thành, sinh năm 1979, trú tại phường Đông Vĩnh, thành phố Vinh.
Thu giữ 8 viên ma túy tổng hợp và 35 gam ma túy đá.
Cùng một số vật chứng liên quan khác.
Để qua mắt lực lượng công an, sau khi có ma túy, Thành đã chia nhỏ và cất giấu.
Tại nhiều địa điểm trong nhà như loa, cửa sổ rồi sau đó bán cho các đối tượng nghiện.
Quá trình điều tra vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Trung tâm Tư vấn và Dịch vụ Tài chính Công tỉnh Hà Tĩnh.
Và các đơn vị liên quan, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an Hà Tĩnh đã khởi tố 3 đối tượng.
Là Nguyễn Thị Bích Ngọc, Trần Thị Châu Giang và Nguyễn Thanh Tùng.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hà Tĩnh đã khởi tố bị can đối với Nguyễn Thành Trung.
Là giám đốc công ty trách nhiệm hiệu hạn thiết bị giáo dục và đồ chơi Phương Anh.
Về tội trốn thuế, khởi tố bắt tạm giam, lệnh khám xét nơi làm việc đối với Nguyễn Thị Bích Ngọc.
Kế toán trưởng, nguyên giám đốc tài chính thuộc Công ty Cổ phần Vạn Xuân.
Khởi tố, cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Trần Thị Châu Giang, tổng giám đốc, thẩm định viên về giá.
Và Nguyễn Thanh Tùng là thẩm định viên về giá thuộc Công ty Cổ phần Đầu tư và Định giá An Dương.
Về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Từng có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản, sau khi chấp hành xong án phạt tù.
Lại tiếp tục đi cướp giật tài sản bị bắt. Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Vừa khởi tố và bắt tạm giam đối với Lê Văn Tài và Phạm Ngọc Hải về hành vi cướp giật tài sản.
Vào ngày 14 tháng 6, phát hiện chị Trần Thị Mỹ Huyền điều khiển xe mô tô chạy ngang có đeo sợi dây chuyền vàng.
Tài rủ Hải giật sợi dây chuyền của chị Huyền.
Đến đoạn thuộc xã Mỹ Khánh, thấy vắng người qua lại, Hải và Tài đã giật sợi dây chuyền vàng.
Trọng lượng khoảng một lượng vàng 18 carat rồi tăng ga bỏ chạy.
Lúc này lực lượng công an xã Mỹ Khánh đang làm nhiệm vụ thì nghe thấy tiếng chi hô của chị Huyền.
Đã kéo rào chốt chặn. Hải cùng Tài bỏ lại xe để tẩu thoát nhưng đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Công an huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước đang tiếp tục điều tra và làm rõ vụ phá hoại.
130 cây cao su của gia đình ông Trần Đức Lý ở xã Tân Lợi, huyện Đồng Phú.
Đây là lần thứ tư vườn cao su của gia đình ông Lý bị phá hoại.
Điều đáng chú ý là ông Lý là người từng đứng ra tố cáo phanh phui nhiều vụ việc.
Có liên quan đến sai phạm quản lý và sử dụng đất rừng ở huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Theo đơn trình báo của ông Trần Đức Lý vào ngày 29 tháng 6, ông vào thăm vườn cao su.
Ở cách nhà khoảng 2 km thì phát hiện nhiều dấu chân lạ trong vườn.
Nghi ngờ, ông Lý đi kiểm tra thì thấy hàng trăm cây cao su hơn 2 tháng tuổi.
Đã bị kẻ gian nhổ bỏ, đập phá và chết hoàn toàn.
Nhận được tin báo, công an huyện Đồng Phú phối hợp với công an xã Tân Lợi.
Đã có mặt tại hiện trường, lập biên bản ghi nhận vụ việc để tiến hành điều tra làm rõ.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh 20 giờ.
Ngay sau đây xin mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên antv.